Thưa quý vị, dù ngày hôm nay đã là 29 tháng Chạp, tuy nhiên vẫn còn nhiều người lao động.
Ngày hôm nay thì cũng mới có thể là sắp xếp công việc để lên đường về quê đón Tết cùng với gia đình ạ.
Vâng, và trong ngày hôm nay thì rất nhiều người trên đường về quê và chúng ta cũng cần lưu ý một chút về tình hình thời tiết.
Là hôm nay không khí lạnh đã bao trùm toàn bộ miền Bắc cũng như là Bắc Trung Bộ.
Làm cho nhiệt độ giảm sâu, mưa nhỏ xuất hiện ở nhiều thời điểm sẽ khiến cho tầm nhìn hạn chế hơn.
Chính vì vậy mà dù có sốt ruột được trở về đoàn tụ cùng với gia đình.
Thì quý vị cũng hãy nhớ là vững tay lái và chú ý quan sát giữ khoảng cách lái xe an toàn.
Ngoài ra với những ai mà lựa chọn việc tự điều khiển xe máy đi về quê thì quý vị cũng phải mặc thật ấm.
Và những đôi găng tay thì sẽ giúp cho quý vị không bị cóng đôi bàn tay, việc lái xe thì sẽ đỡ vất vả hơn ạ.
Trái ngược với các khu vực này thì từ Đà Nẵng trở xuống thì thời tiết lại nắng ráo.
Nên việc đi lại và chuẩn bị đón Tết vì thế cũng sẽ thuận lợi hơn rất nhiều.